Bang New York đã bắt đầu có các động thái nhằm tịch thu tài sản của ông Donald Trump.
Trong bối cảnh ông vẫn chưa tìm được bên nào đứng ra bảo lãnh khoản tiền phạt 464 triệu USD.
Trong vụ kiện gian lận kinh doanh tại đây.
Trước nguy cơ phải bán tài sản để trang trải chi phí pháp lý ngày càng tăng.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã một lần nữa kêu gọi người ủng hộ hỗ trợ tài chính.
Để thanh toán các hóa đơn pháp lý.
Văn phòng Tổng trưởng lý New York đã chuyển phán quyết đối với cựu Tổng thống Donald Trump.
Đến hạt Westchester, dấu hiệu đầu tiên cho thấy bang này đang chuẩn bị tịch thu sân gôn.
Và biệt thự của ông tại đây.
Phán quyết được chuyển tới văn phòng thư ký hạt Westchester ngày 6 tháng 3.
Một tuần sau khi thẩm phán Arthur Engoron ra quyết định về khoản tiền phạt 464 triệu USD.
Đối với ông Trump và các con trai của ông là Donald Trump Jr. và Eric Trump.
Cũng như tập đoàn Trump trong vụ kiện gian lận kinh doanh tại New York.
Các luật sư cho biết ông Trump vẫn chưa tìm được bên đứng ra bảo lãnh khoản tiền phạt này.
Nếu ông không tìm được bên bảo lãnh khoản tiền phạt trên trước ngày 25 tháng 3.
Tổng trưởng lý bang New York Letitia James có thể sẽ tiến hành tịch thu các tài sản trên.
Trong một tuyên bố trên mạng xã hội Truth Social ngày 21 tháng 3, ông Trump cho biết.
Nếu tôi bán các tài sản và rồi thắng vụ kháng cáo, các tài sản sẽ ra đi mãi mãi.
Ngoài ra, việc bỏ tiền ra trước khi khiếu nại là rất đắt.
Khi tôi thắng kiện, toàn bộ số tiền đó sẽ biến mất.
Nhưng tôi không làm gì sai cả.
Về nguyên tắc, ông Trump vẫn có thể kháng cáo phán quyết.
Nhưng không thể ngăn chặn việc tịch thu tài sản.
Phán quyết cũng đã được chuyển tới thành phố New York.
Nơi có các tài sản của ông Trump, bao gồm tháp Trump.
Căn hộ áp mái của ông tại Tháp Trump, số 40 phố Wall.
Khách sạn của ông tiếp giáp công viên trung tâm và nhiều tòa nhà trung cư.
Hiện tại, phán quyết chưa được chuyển đến các quận của Florida.
Bao gồm Miami hoặc Palm Beach, nơi tọa lạc khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago của Trump.
Câu lạc bộ golf.
Và khu nghỉ dưỡng quốc gia Doral của ông Trump.
Hoặc quận Cook, bang Illinois, nơi tọa lạc khách sạn của ông Trump ở Chicago.
Theo Guardian, trong thư gửi đến người ủng hộ ngày 21 tháng 3.
Cựu Tổng thống Trump nói rằng.
Đảng viên Dân chủ điên khùng Letitia James muốn tịch thu tài sản của tôi ở New York.
Bao gồm tháp Trump.
Ông Trump nói thêm.
Đảng Dân Chủ nghĩ rằng điều này sẽ khiến tôi sợ hãi.
Họ nghĩ rằng nếu họ lấy tiền của tôi để ngăn chặn chiến dịch của tôi.
Thì tôi sẽ bỏ cuộc.
Họ nghĩ các bạn sẽ bỏ rơi tôi, bỏ rơi đất nước.
Nhưng có một điều họ không biết.
Đó là chúng ta sẽ không bao giờ bỏ cuộc.
Thẩm phán bang New York tháng trước đã yêu cầu cựu Tổng thống Trump nộp phạt 454,2 triệu USD.
Sau khi ông bị kết tội thao túng giá trị tài sản ròng.
Số tiền bao gồm khoản phạt 354,9 triệu USD.
Cộng với số tiền lãi sau phiên tòa kéo dài hơn 3 tháng.
Nếu ông Trump không nộp phạt đúng hạn vào đầu tuần tới.
Tổng trưởng lý của bang có thể bắt đầu tìm cách.
Tịch thu tài sản của ông.
Tổng trưởng lý bang New York Letitia James cho hay.
Nếu ông ấy không có tiền để đóng khoản phạt.
Thì chúng tôi sẽ tìm kiếm cơ chế thi hành án tại tòa án.
Và chúng tôi sẽ yêu cầu thẩm phán tịch thu tài sản của ông ấy.
Theo quy định, cựu tổng thống phải móc tiền túi trả toàn bộ khoản phạt.
Hoặc nộp trái phiếu bảo lãnh để tránh việc bị nhà chức trách tịch thu một phần tài sản.
Trong quá trình kháng cáo bản án.
Hạn chót để ông thực hiện điều này là ngày 25 tháng 3.
Các luật sư của ông Trump đã kêu gọi tòa phúc thẩm cấp trung của bang New York.
Trì hoãn việc thi hành phán quyết của thẩm phán Engoron.
Viện dẫn lý do số tiền phải nộp quá lớn.
Các luật sư cũng yêu cầu tòa cho phép cựu lãnh đạo Nhà Trắng.
Đặt cọc 100 triệu USD trong thời gian kháng cáo.
Hiện chưa rõ khi nào tòa phúc thẩm sẽ ra phán quyết về vấn đề này.
Trong khi đó, Reuters dẫn lời các luật sư của ông Trump hôm 18 tháng 3 tiết lộ.
Công ty mà cựu tổng thống cùng các con trai và giám đốc điều hành khác.
Của tập đoàn Trump tiếp cận thông qua bốn nhà môi giới riêng rẽ.
Đều từ chối đứng ra bảo lãnh cho khoản phạt khổng lồ như vậy.
Ngoài ra, việc thẩm phán Engoron còn cấm ông Trump và các công ty của ông.
Vay vốn từ bất kỳ ngân hàng nào do New York cấp phép trong vài năm tới.
Cũng khiến quá trình tìm kiếm doanh nghiệp chấp nhận bảo lãnh khó khăn hơn.
Ông Trump đã phủ nhận hành vi sai trái trong tất cả các vụ án hình sự và dân sự.
Mà ông phải đối mặt.
Ông đã nhiều lần mô tả vụ án dân sự ở New York là một vụ trả thù chính trị.
Của Tổng trưởng lý Letitia James.
Các luật sư của ông Trump đầu tuần này cho biết.
Ông vẫn chưa tìm được bên nào bảo lãnh số tiền phạt 454 triệu USD.
Khiến ông chưa thể kháng cáo.
Guardian dẫn nguồn thạo tin cho biết, hôm 21 tháng 3.
Văn phòng Tổng trưởng lý New York đã thực hiện các bước đầu tiên.
Cho kế hoạch tịch thu các tài sản của ông Trump.
Gồm một sân gôn, một bất động sản ở phía bắc Manhattan.
Các bước tương tự cũng được thực hiện ở thành phố New York.
Nhưng chưa tiến hành với Florida, nơi ông Trump và gia đình đang sinh sống.
Ông Trump hôm 19 tháng 3 cho biết.
Ông có thể phải thế chấp hoặc bán một phần bất động sản của mình để trả khoản phạt.
Chưa ai từng nghe đến điều gì như thế này trước đây.
Tôi sẽ buộc phải thế chấp hoặc bán các tài sản lớn, có lẽ với giá siêu rẻ.
Ông Trump đang đối mặt với thách thức về tài chính.
Khi phải cân bằng giữa việc huy động tiền cho cả chiến dịch tranh cử.
và trang trải chi phí pháp lý trong bối cảnh ông đối mặt với hàng chục cáo buộc hình sự.
Ngày 20 tháng 3.
Hồ sơ của Ủy ban bầu cử liên bang cho thấy.
Một ủy ban hành động chính trị có liên hệ với ông Trump.
đã chi 5,6 triệu USD cho chi phí pháp lý trong tháng 2.
Và tổng cộng đã nhận được từ một tổ chức ủng hộ ông Trump hơn 50 triệu USD.
Để trang trải chi phí pháp lý.
Hồ sơ cũng cho thấy.
Ông Trump kém xa ông Joe Biden trong việc gây quỹ cho cuộc bầu cử vào tháng 11 tới.
Chiến dịch tranh cử của ông Trump đã huy động được gần 22 triệu USD vào tháng 2.
Và có trong tay 42 triệu USD.
Chiến dịch Biden đã huy động được khoảng 53 triệu USD.
Và có trong tay 155 triệu USD.
Trong quá trình xét xử.
Ông Trump từng tuyên bố bản thân có hơn 400 triệu USD tiền mặt.
Nhưng ông còn vướng vào các rắc rối pháp lý khác.
Ngoài 4 vụ truy tố hình sự.
Trong tháng này.
Cựu tổng thống đã phải nộp trái phiếu bảo lãnh trị giá 91,6 triệu USD.
Trong quá trình kháng cáo bản án bồi thường 83,3 triệu USD.
Cựu nhà báo E. Jean Carroll vì tội phỉ báng bà.
Thực tế trên.
Cùng hạn chót nộp phạt.
Cận kề khiến ông Trump có nguy cơ phải chấp nhận giao bán các bất động sản của mình.
Để có tiền nộp phạt hoặc được bảo lãnh.
Nếu không muốn bị tịch thu một phần tài sản và hứng chịu nhiều thiệt hại lớn hơn.
Bloomberg đưa tin.
Với mỗi ngày trì hoãn nộp phạt.
Ông Trump phải đối mặt với 115.000 USD tiền lãi tích lũy theo phán quyết.
Tính tới ngày 19 tháng 3.
Tổng số tiền phạt của ông đã lên tới gần 457 triệu USD.
Chưa kể 18 triệu USD án phí.
Ông Trump tự nhận đang nắm trong tay khối tài sản trị giá nhiều tỷ đô la.
Nhưng phần lớn sự giàu có đó nằm ở các bất động sản.
Tạp chí Forbes thống kê.
Cựu tổng thống hiện sở hữu dinh thự Mar-a-Lago trị giá 292 triệu USD.
Cùng câu lạc bộ golf và nghỉ dưỡng Trump National Doral Miami.
Ước tính 166 triệu USD ở bang Florida.
10 sân golf tại 6 bang trên khắp nước Mỹ được định giá 261 triệu đô.
Các lô đất khoảng 55 triệu USD ở bang California.
Hai ngôi nhà trị giá 2 triệu USD ở bang Virginia.
Ba khu nghỉ dưỡng có sân golf ở châu Âu.
Gồm một ở Ireland và hai ở Scotland.
Trị giá 94 triệu USD cũng như hàng loạt bất động sản.
Bao gồm cả các tòa nhà văn phòng cho thuê và khách sạn.
Trị giá tổng cộng tới 690 triệu USD ở thành phố New York.
Và 190 triệu USD ở những nơi khác tại xứ sở cờ hoa.
Về vụ truy tố ở New York.
Ông Trump than phiền trong một bài đăng trên mạng xã hội Truth Social hôm 19 tháng 3.
Tôi sẽ buộc phải thế chấp hoặc bán tháo các bất động sản.
Có thể với giá siêu rẻ.
Nếu tôi kháng cáo thành công.
Số tài sản đó cũng biến mất.
Hiện chưa rõ ông Trump rốt cuộc có chọn giải pháp nào hay không.
Nhưng các luật sư cảnh báo việc bán gấp bất động sản.
Có thể khiến ông hứng chịu tổn thất rất lớn không thể vãn hồi.
Một số nhà phân tích lưu ý.
Để hạn chế việc phải bán tháo bất động sản.
Ông Trump có thể lấy tiền nộp phạt.
Từ các hoạt động kinh doanh truyền thông xã hội.
Và nhượng quyền thương hiệu.
trị giá khoảng 160 triệu USD.
Theo ước tính của Forbes.
Hãng tin Bloomberg đưa tin.
Ông Trump có thể nhận được một khoản lợi nhuận tài chính từ một thỏa thuận.
Sắp tới, nhằm đưa công ty truyền thông xã hội mang tên Trump Media and Technology Group.
Của ông lên sàn chứng khoán.
Với mã hiệu DGT.
Nếu thỏa thuận được thông qua.
Tại cuộc họp cổ đông của công ty vào ngày 22 tháng 3.
Ông Trump sẽ sở hữu ít nhất 58% cổ phần.
Doanh nghiệp điều hành mạng xã hội Truth Social.
Tùy thuộc vào giá cổ phiếu.
Số cổ phần có thể tăng trị giá lên tới vài tỷ đô la.
Song vấn đề nằm ở chỗ.
Cựu tổng thống khó có khả năng.
Biến các cổ phiếu thành tiền mặt ngay lập tức.
Vì vậy, giải pháp đề cập đến ở đây cần.
Mới có thể giúp ông Trump thoát khủng hoảng tiền phạt.
Một giải pháp khả thi khác cũng được nhắc đến.
Là ông Trump hoặc một trong các công ty của ông.
Nộp đơn xin bảo hộ phá sản.
Giúp cựu tổng thống trì hoãn yêu cầu nộp phạt.
Trong một thời gian nhất định.
Thậm chí có thể tới sau khi cuộc bầu cử tổng thống.
Diễn ra vào tháng 11 năm nay.
Theo luật phá sản Liên bang Mỹ.
Việc thi hành phán quyết của tòa.
Sẽ tạm thời bị đình chỉ cho đến khi cá nhân hoàn tất.
Các thủ tục xin phá sản.
Vốn rất phức tạp và tốn thời gian.
Đây là cách các đồng minh của ông Trump.
Sử dụng khi họ gặp phải.
Những án phạt tiền lớn.
Tuy nhiên, bốn nguồn tin thân cận.
Cựu tổng thống chia sẻ với tờ Washington Post.
Ông Trump hiện không xem xét cách tiếp cận đó.
Một phần vì lo ngại nó gây tổn hại.
Cho khả năng thắng cử của ông.
Trong cuộc tái đấu chung kết vào Nhà Trắng.
với đối thủ Joe Biden vào tháng 11.
Một số cố vấn tin, mặc dù việc phá sản.
Có thể giảm bớt tình trạng khủng hoảng tiền mặt.
Ngay lập tức, nhưng tiềm ẩn nguy cơ.
Làm suy giảm hình ảnh của ông Trump.
Như một doanh nhân thành đạt.
Một trong những điểm thu hút nhất đối với nhiều cử tri.
Hơn nữa, việc trì hoãn nộp phạt.
Cũng đồng nghĩa với việc ông Trump về sau.
Sẽ phải nộp cả tiền lãi phát sinh mỗi ngày.
Trong thời gian chờ phá sản.
Việc tuyên bố phá sản cũng có thể gây ra tình trạng vỡ nợ.
Đối với một số khoản vay ngân hàng.
Điều này khiến ông mất nhiều quyền kiểm soát.
Đối với các công ty của gia đình.
Và buộc phải thực hiện những giao dịch mua bán ngoài ý muốn.
Chiến dịch vận động tranh cử của ông Trump.
Hôm 20 tháng 3 đã kêu gọi khoảng 1 triệu người.
Ủng hộ quyên góp tiền nhằm giúp.
Cựu tổng thống tránh bị tịch thu các bất động sản.
Ở New York. Các tin nhắn từ một ủy ban.
Gây quỹ tranh cử chung và một ủy ban.
Hành động chính trị riêng rẽ, từng trải.
Chi phí tranh tụng pháp lý cho ông Trump.
Đã kêu gọi mọi người đóng góp từ 20.
Đến 3.300 USD.
Hoặc một số tiền phù hợp quy định.
Để ngăn chặn cuộc săn tìm phù thủy.
Chống Tổng thống Trump.
Hiện không rõ liệu ông Trump có thể sử dụng.
Số tiền quyên góp mới để nộp phạt.
Theo phán quyết của thẩm phán Engoron hay không.
Theo Reuters, mặc dù luật liên bang.
Cấm sử dụng tiền tranh cử cho các chi phí cá nhân.
Nhưng ông Trump vẫn có thể sử dụng tiền tài trợ.
Để trả một số chi phí cho đội ngũ luật sư của mình.
Viện dẫn lý do việc bào chữa pháp lý.
Có liên quan đến chiến dịch tái tranh cử.